Thưa quý vị, thời gian qua lực lượng công an liên tiếp phát hiện triệt phá thành công nhiều đường dây đánh bạc cá độ bóng đá qua mạng.
Với số tiền lên tới hàng nghìn tỷ đồng, cho thấy tội phạm cá độ trên không gian mạng có xu hướng diễn biến phức tạp.
Nhất là trước thềm World Cup hai nghìn.
Trước tình hình trên, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an, trao đổi một số thông tin cảnh báo đối với loại tội phạm này.
Về phương thức thủ đoạn hoạt động, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết.
Các đường dây cá độ bóng đá được hình thành bởi các đối tượng cầm đầu tổ chức cờ bạc chuyên nghiệp.
Thường là những đối tượng hình sự, giới anh chị móc nối với nhà cái, quản lý các trang web cá độ.
Như m88.com, fun88.com hay bóng88.com.
Có máy chủ đặt tại nước ngoài để thiết lập chia nhỏ các chân rết tổ chức cá độ bóng đá trên không gian mạng tại Việt Nam.
Với nhiều hình thức quảng cáo, chào mời hấp dẫn công khai bằng tiếng Việt.
Để chủ động phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá trên không gian mạng, Bộ Công an đề nghị.
Mỗi người dân cần nâng cao ý thức tự chấp hành các quy định pháp luật liên quan đến tội phạm và tệ nạn cờ bạc.
Nhất là cá độ bóng đá.
Phải ý thức được hậu quả, tác hại của tệ nạn cá độ bóng đá đối với bản thân, gia đình và xã hội.
Tuyệt đối không tham gia cá độ bóng đá dưới mọi hình thức.
Quan tâm quản lý, giáo dục, vận động người thân và những người xung quanh nâng cao cảnh giác, tránh xa cá độ bóng đá.
Trường hợp phát hiện các đối tượng có biểu hiện nghi vấn liên quan đến cá độ bóng đá.
Cần kịp thời báo tin tố giác với cơ quan công an gần nhất hoặc qua đường dây nóng của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an 069 234 8566.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn tám nghìn năm trăm sáu mươi chín để có biện pháp điều tra xử lý góp phần làm lành mạnh môi trường xã hội
Lực lượng cảnh sát hình sự, an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Quản lý hành chính và trật tự xã hội và các lực lượng nghiệp vụ khác sẽ quyết liệt vào cuộc.
Sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ, kỹ thuật cao để phát hiện xử lý nghiêm các đối tượng tổ chức tham gia đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục phiên tòa xét xử vụ án buôn lậu và nhận hối lộ trong vụ buôn lậu gần 200 triệu lít xăng.
Sau hơn 2 tuần xét hỏi các bị cáo, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tiến hành luận tội và đề nghị mức án đối với 74 bị cáo.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai xác định bị cáo Đào Ngọc Viễn, 54 tuổi, trú tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Phan Thanh Hữu, 65 tuổi, trú tại quận Bình Thạnh, tp Hcm và Phùng Danh Thoại, nguyên đại tá, trưởng phòng xăng dầu thuộc Cục Hậu cần, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Gặp nhau bàn bạc về việc góp vốn buôn lậu xăng từ Singapore đưa về Việt Nam tiêu thụ.
Từ đầu tháng 3 năm 2020 đến đầu tháng 2 năm 2021, Viễn và đồng phạm đã vận chuyển vào Việt Nam gần.
Triệu lít xăng, giá trị gần 2,6 nghìn tỷ đồng. Viễn thu lợi bất chính gần 47 tỷ đồng, Hữu thu lợi hơn 156 tỷ đồng.
Sau phần luận tội, xem xét các tình tiết giảm nhẹ cho các bị cáo, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đề nghị mức án cho các bị cáo.
Theo đó, bị cáo Đào Ngọc Viễn và bị cáo Phan Thanh Hữu cùng bị đề nghị mức án từ 16 đến 17 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Hữu Tứ bị đề nghị mức án từ 13 đến 14 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Minh Đức, 39 tuổi, chủ công ty trách nhiệm hữu hạn dầu khí Vượng Đạt, thành phố Hải Phòng, bị đề nghị mức án 9 đến 10 năm tù cùng với tội buôn lậu.
Bị cáo Ngô Văn Thụy, 58 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, cựu đội trưởng đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam.
Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan bị đề nghị mức án 15 đến 16 năm tù về tội nhận hối lộ. Ngoài ra, hàng chục bị cáo trong vụ án bị đề nghị mức án từ phạt tiền, án treo đến vài năm tù. Cơ quan Cảnh sát điều tra.

cục điều tra chống buôn lậu tổng cục hải quan bị đề nghị mức án từ mười sáu đến mười bảy năm tù cùng với tội nhận hối lộ
Thủy Trung với tổng số tiền là 170 triệu đồng. Số tiền trên, Hà Thủy Trung và Nông Văn Trè đã thỏa thuận để ngoài sổ sách kế toán của Trung tâm Y tế huyện Chi Lăng nhằm chiếm đoạt sử dụng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn đang tiếp tục điều tra để xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Gia Lai.
Theo kết luận thanh tra về việc đầu tư các dự án mua sắm các phần mềm ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động.
Tại Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Gia Lai giai đoạn 2015-2021 của Thanh tra tỉnh Gia Lai.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Gia Lai đã được Ủy ban nhân dân tỉnh giao làm chủ đầu tư để triển khai thực hiện mua sắm 13 dự án.
Phần mềm ứng dụng công nghệ thông tin và gia hạn hai phần mềm với tổng kinh phí thanh toán là hơn 33 tỷ đồng.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai việc đầu tư mua sắm các dự án phần mềm ứng dụng công nghệ thông tin.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Gia Lai đã để xảy ra một số sai phạm như sau.
Chưa khảo sát kỹ nhu cầu sử dụng thực tế của các đơn vị, công tác bàn giao nghiệm thu thanh quyết toán với số tiền sai phạm là 2,37 tỷ đồng.
Gây thất thoát lãng phí ngân sách nhà nước, một số phần mềm chưa sử dụng và sử dụng chưa hiệu quả.
Liên quan đến vụ việc này, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Gia Lai đã tổ chức họp kiểm điểm, xử lý trách nhiệm một số cá nhân có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Phạm Quang Hưng.
Trú tại phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 22 tháng 6 năm 2022, tại tổ 5 phường Đề Thám, thành phố Thái Bình, Phạm Quang Hưng đã có hành vi đánh đập.
Cố ý gây thương tích đối với một nạn nhân nam trú tại tổ 4 phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình.
Sau đó gia đình nạn nhân đã làm đơn tố giác gửi đến công an thành phố Thái Bình tố cáo hành vi của Phạm Quang Hưng.
Được biết, Phạm Quang Hưng đã có nhiều tiền án tiền sự và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào hồi 2 giờ 30 phút hôm nay, tại bản Triềng Khương, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Sông Mã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Thạo Văn, trú tại huyện Mường Ét, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Tăng vật thu giữ gồm 3 cục nhựa thuốc phiện có trọng lượng gần 2 kg, 12 viên ma túy tổng hợp.
Một con dao nhọn, một điện thoại di động và một số tăng vật khác có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mang số ma túy trên đến khu vực biên giới để bán cho một người không rõ danh tính.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng bắt giữ, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, chính quyền địa phương xã Đồng Nai, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước phối hợp với các đơn vị có liên quan.
Đang tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ gia đình nạn nhân bị sét đánh khiến một người chết và hai người bị thương nặng.
Trước đó vào chiều ngày 17 tháng 11, anh Điểu Nhang cùng với vợ là chị Thị Brown và cháu trai ruột là Điểu Xuê 2 tuổi.
Đi hái cà phê thuê cách nhà khoảng 1 km. Đến khoảng 14 giờ cùng ngày thì trời bất ngờ chuyển mưa nên anh Nhang cùng với vợ thu gom cà phê.
Đưa vào bạt nhựa trải sẵn dưới gốc cây lớn. Tuy nhiên, trong khi đang đứng dưới gốc cây thì cả gia đình ba người nhà của anh Nhang.
Bất ngờ bị sét đánh trúng khiến anh Nhang tử vong tại chỗ, chị Brown và cháu Điểu Xuê bị thương nặng.
Phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh.
Liên quan đến vụ việc nhóm thanh niên sau khi nhậu xong thì xảy ra mâu thuẫn ẩu đả khiến cho một người bị đâm tử vong.
Một người khác thì bị thương nặng xảy ra ở phường Linh Trung. Đến đây, chiều ngày 18 tháng 11 thì công an thành phố Thủ Đức đã biết được.
Và xác định được nghi can gây án.
Thông tin ban đầu khoảng 23 giờ khuya 17 tháng 11, một nhóm thanh niên sau khi nhậu xong thì xảy ra mâu thuẫn.
Cầm hung khí lao vào ẩu đả trong một con hẻm trên đường số 6.
Phường Linh Xuân, tp Thủ Đức. Sau cuộc hỗn chiến, một người bị đâm trọng thương, sau đó tử vong.
Một người khác cũng bị đâm thương tích nặng đang cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng có mặt khám nghiệm điều tra nguyên nhân vụ việc cũng như xác định nghi can gây án.
Được biết nguyên nhân án mạng là do mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu.
Ngày 18 tháng 11, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng vận chuyển hàng cấm trên xe khách.
Cụ thể, trong lúc tuần tra kiểm soát trên địa bàn phường 1 thành phố Cao Lãnh.
Tổ công tác đội cảnh sát trật tự thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã tiến hành kiểm tra xe ô tô khách lưu thông tuyến Hồng Ngự, bến xe miền Tây.
Biển kiểm soát 66B 00046 do Bùi Thanh Tùng sinh năm 1973, ngụ huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang điều khiển.
Và Hồ Thanh Sơn, chủ phương tiện, sinh năm 1970, ngụ phường 2 thành phố Cao Lãnh.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe vận chuyển 300 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu hiệu Z và Hero.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản vụ việc, bàn giao đối tượng, phương tiện cùng tăng vật.
Cho công an thành phố Cao Lãnh xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, thực hiện kế hoạch cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm nhằm đảm bảo an ninh trật tự.
Và trật tự an toàn giao thông từ nay cho đến ngày 5 tháng 2 năm 2024.
Lực lượng cảnh sát giao thông các cấp.
Sẽ phối hợp với công an các địa phương liên tục tuần tra, kiểm soát cũng như là ngăn chặn xử lý.
Các trường hợp mất trật tự an toàn giao thông ghi nhận tại khu vực cửa ngõ phía Tây Bắc tp Hcm.
Quốc lộ 22 là tuyến giao thông huyết mạch cơ ngõ Tây Bắc, kết nối thành phố Hồ Chí Minh với các tỉnh Tây Ninh.
Long An và Bình Dương và nhiều cụm khu công nghiệp với nhau.
Trong cao điểm này, Phòng hướng dẫn tổ chức giao thông và dẫn đoàn Cục Cảnh sát Giao thông.
Thường xuyên phối hợp với đội cảnh sát giao thông An Sương và công an quận 12, công an huyện Hóc Môn.
Tổ chức các buổi tuần tra lưu động nhằm phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm.
Trong sáng nay, tổ liên ngành đã xử lý hai trường hợp vi phạm dừng đổ không đúng nơi quy định.
Và xe lô tự chế không đảm bảo các điều kiện an toàn. Từ nay.

Tập trung vào xử lý các lỗi là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông như là quá tải, quá khổ, xe khách dừng đón trả khách trong dịp Tết, cũng như là các xe lôi, xe ba gác, xử lý về nồng độ cồn, quá tốc độ để làm sao mà giảm thiểu nhất, tạo điều kiện cho bà con trong dịp Tết đi được thông thoáng và an toàn nhất.
Trong cao điểm này có các mốc thời gian quan trọng như lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán.
Do đó các hoạt động vận tải hàng hóa, vận tải hành khách buôn bán và vui chơi tăng mạnh.
Để mọi hoạt động được thuận lợi, an toàn, thông suốt.
Các đơn vị phối hợp đã dự trù nhiều kịch bản phương án cho từng trường hợp cụ thể.
Dự báo là từ nay đến Tết Nguyên Đán thì trên tuyến quốc lộ 22.
Lưu lượng phương tiện giao thông nó sẽ tăng cao do nhu cầu của người dân đi lại, việc chuyển hàng, mua sắm.
Đơn vị sẽ chủ động phối hợp với các lực lượng như C08, công an các đơn vị địa phương.
Và các đơn vị liền kề trong phòng PC08 để chủ động bố trí lực lượng.
Phân luồng điều tiết giao thông không để xảy ra ùn ứ trên tuyến quốc lộ 2.
Để chuẩn bị cho chiến dịch cao điểm trấn áp tội phạm và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Công an tp Hcm, Cục Cảnh sát Giao thông đã chọn quốc lộ 22 làm tuyến điểm triển khai phòng ngừa.
Kéo giảm ủng tắc và tai nạn.
Kết quả sơ bộ sau 15 ngày thực hiện, toàn tuyến không xảy ra ủng tắc, không xảy ra tai nạn giao thông.
Không có trường hợp tụ tập đua xe trái phép.
Đây là tín hiệu tích cực cho thấy sự quyết tâm của lực lượng chức năng.
Trong công tác đảm bảo sự thông suốt và bình an cho người dân.
Trong suốt cao điểm không chỉ có các chuyên đề về giao thông.
Mà tấn công trấn áp các loại tội phạm cũng được lực lượng chức năng tập trung quyết liệt đấu tranh xử lý.
Thưa quý vị, qua công tác nghiệp vụ, đội cảnh sát kinh tế công an tp Huế phát hiện xe ô tô.
Vận chuyển nhiều hàng hóa không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó khoảng 15 h ngày 14 tháng 11, tại đường tránh quốc lộ 1A.
Đoạn qua xã Hương Thọ, tp Huế, đội cảnh sát kinh tế công an tp Huế phát hiện xe ô tô tải.
Do anh Lưu Luyện Anh, chú tại huyện Hưng Yên điều khiển.
Trên xe chở 120 quả pháo điện, 319 bộ đồ chơi trẻ em, 315 sản phẩm mỹ phẩm các loại.
Có nhãn mát chữ nước ngoài, không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đội cảnh sát kinh tế đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên.
Tại cơ quan công an, Lưu Luyện Anh cho biết số hàng hóa trên.
Anh nhận vận chuyển từ một người chưa rõ để lấy tiền cước.
Qua công tác trinh sát đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Lâm Đồng vừa kiểm tra và phát hiện.
Hai cơ sở vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Theo đó, phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lâm Đồng bất ngờ kiểm tra kho đông lạnh.
Một công ty kinh doanh thực phẩm trên địa bàn phường 8, thành phố Đà Lạt.
Phát hiện hơn 1,8 tấn thực phẩm thịt heo.
Bò và gà không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Ghi nhận tại hiện trường, nhiều túi thịt động vật trên đã chuyển sang màu nâu đen.
Có dấu hiệu hư hỏng.
Làm việc với cơ quan công an, đại diện công ty cho biết số hàng trên được nhập từ nhiều nguồn.
Do kinh doanh khó khăn, hàng hóa không chạy được nên vẫn lưu giữ tại kho.
Chiều cùng ngày thì các trinh sát tiếp tục kiểm tra cơ sở kinh doanh thực phẩm đông lạnh.
Trên địa bàn phường 3, thành phố Đà Lạt phát hiện 105 kg thực phẩm thịt heo và bò gà.
Không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Phòng Cảnh sát môi trường đã tiến hành lập biên bản và tạm giữ toàn bộ số thực phẩm trên.
Để tiến hành tiêu hủy và tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Lực lượng chức năng công an tỉnh Bạc Liêu liên tiếp phát hiện ba phương tiện vận chuyển.
Gần 350 kg tôm chứa tạp chất đi tiêu thụ.
Theo đó, vào khoảng 17 h ngày 17 tháng 11, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ.
Công an tỉnh Bạc Liêu phối hợp với Tri cục Quản lý chất lượng nông lâm thủy sản.
Tiến hành dừng và kiểm tra xe tải do tài xế Nguyễn Xanh Em điều khiển trên tuyến Quản Lộ Phụng Hiệp.
Qua kiểm tra lực lượng chức năng phát hiện và tạm giữ 7 thùng xốp chứa gần 140 kg tôm nguyên liệu.
Chứa tạp chất aga.
Cùng ngày trên tuyến quốc lộ 1A, lực lượng chức năng phát hiện thêm hai xe tải do hai tài xế.
Nguyễn Văn Bền và Đoàn Trường Giang điều khiển đang vận chuyển 210 kg tôm nguyên liệu chứa tạp chất.
Hiện các vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra và xử lý.
Thưa quý vị, số vụ vi phạm pháp luật về hải quan do Cục Hải quan Lào Cai phát hiện.
Trong thời gian gần đây giảm so với trước.
Và tuy nhiên thì Cục Hải quan Lào Cai nhận định cuối năm luôn là.
Thời điểm mà các đối tượng buôn lậu và gian lận thương mại gia tăng hoạt động.
Do đó thì để kiểm soát tốt tình hình thì buôn bán xuất nhập khẩu qua biên giới dịp cuối năm.
Cục Hải quan tỉnh Lào Cai đã phải triển khai nhiều giải pháp phòng chống.
Đặc biệt là trong những tháng cao điểm.
Theo đánh giá của Cục Hải quan Lào Cai, từ đầu năm 2022 đến nay.
Hoạt động xuất nhập khẩu qua cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành cơ bản đã hồi phục trở lại.
Kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa tăng đáng kể.
Tình trạng vi phạm pháp luật hải quan có chiều hướng giảm nhưng vẫn diễn biến phức tạp.
Bởi Lào Cai có tuyến biên giới tiếp giáp với Trung Quốc, nhiều đường mòn lối mở.
Thuận lợi cho xuất nhập khẩu hàng hóa nhập lậu nếu không được kiểm soát tốt. Trong thời gian vừa qua thì dịch bệnh Covid-19 thì về phía Việt Nam đã cơ bản đã được kiểm soát. Tuy nhiên phía Trung Quốc thì
Vẫn còn áp dụng chính sách Zero Covid nên là cái việc hàng hóa sang Việt Nam từ Trung Quốc nhập khẩu vào Việt Nam thì cũng tương đối chậm chứ không nhiều. Hàng ngày cũng chỉ trên dưới 100 xe hàng nên là cái việc kiểm soát hải quan, giám sát hải quan là tương đối chặt chẽ. Với sự phối hợp chặt chẽ giữa các đơn vị.
Địa bàn quản lý của Hải quan Lào Cai cơ bản được kiểm soát, không hình thành đường dây, ổ nhóm, tụ điểm buôn lậu.
Theo thống kê của Cục Hải quan Lào Cai, 10 tháng năm 2022, đơn vị phát hiện, bắt giữ, xử lý 144 vụ.
Buôn lậu, gian lận thương mại, trị giá hàng hóa vi phạm 59,831 tỷ đồng.
Hàng hóa vi phạm chủ yếu là thực phẩm đông lạnh, trứng sữa, bánh kẹo các loại, đồ chơi trẻ em.
Sau khi dịch được kiểm soát này thì cái nhu cầu mà tiêu thụ hàng hóa thiết yếu.
Theo đánh giá của tôi sẽ tăng lên nhiều so với ngày thường.
Nhất là những cái mặt hàng mà liên quan trực tiếp đến hàng cấm như là hàng pháo các loại chẳng hạn.
Hoặc là các mặt hàng.
Như là hàng ảnh hưởng đến sức khỏe con người, như thực phẩm chế biến.
Thì chúng tôi tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và giám sát.
Để đảm bảo tốt công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại qua cửa khẩu.
Thay vì kiểm soát hàng hóa xuất nhập khẩu bằng cách bốc rỡ thủ công như trước đây.
Cục Hải quan Lào Cai đã đưa máy soi container vào hoạt động.
Đáp ứng yêu cầu chuẩn hóa các thủ tục thông quan hàng hóa.
Góp phần thực hiện hiệu quả việc cải cách, hiện đại hóa công tác kiểm tra hải quan.
Tạo thuận lợi tối đa cho hoạt động xuất nhập khẩu và kiểm soát hàng hóa.
Đối với những xe container to, khổ lớn và lô hàng cồng kềnh.
Thì cái thời gian và số nguồn nhân lực để tiến hành kiểm tra hàng hóa của cơ quan hải quan cũng rất là lớn.
Và cái thời gian để tiến hành kiểm tra thực tế hàng hóa kéo dài.
Dẫn đến là cái sự phát sinh cái chi phí và những cái thủ tục mà nó sẽ gây phiền hà, gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Thì cái hệ thống máy soi container di động này.
Thì nó sẽ hỗ trợ công tác kiểm tra hàng hóa xuất nhập khẩu bằng máy soi.
Thời gian soi chiếu chỉ mất có 1 phút.
Và trên cơ sở đó thì cái hình ảnh soi chiếu nó tương đối rõ ràng.
Qua đó có thể đánh giá được cái mức độ tuân thủ doanh nghiệp trong quá trình khai báo làm thủ tục hải quan.